Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh, Hà Nội, bước đầu xác định thiệt hại do vụ cháy vào sáng ngày hôm qua mùng 8 tháng 8.
Tại nhà xưởng công ty trách nhiệm hữu hạn hệ thống năng lượng tại Việt Nam ở khu 13, khu công nghiệp Quang Minh, thị trấn Quang Minh, huyện Mê Linh.
Vào khoảng hơn 11 tỷ đồng.
Vụ cháy bao trùm toàn bộ nhà xưởng một tầng kết cấu khung thép mái tôn, diện tích khoảng 4.600 m hai, cháy ba chuyển sản xuất hàng.
Nhiều máy móc và nguyên vật liệu sản xuất. Trước đó vào hồi 6 giờ ngày 8 tháng 8, nhận tin báo từ Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 Công an thành phố Hà Nội.
Đã điều động lực lượng và phương tiện đến hiện trường tổ chức chữa cháy. Đến 7 giờ 30 phút ngày 8 tháng 8, đám cháy được khống chế.
Ngăn chặn cháy lan. Đến 8 giờ 55 phút, đám cháy cơ bản được dập tắt. Tuy nhiên, đến khoảng 11 giờ 30 phút, các đơn vị vẫn phải tiếp tục phun nước.
Để dập tàn của đám cháy. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra.